Vào lúc 13 h 30 phút ngày 25 tháng 7 tại xóm 1 xã Diễn Thịnh, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Đã xảy ra vụ hỏa hoạn thiêu cháy nhà và hàng hóa, thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Vụ hỏa hoạn xảy ra tại gia đình anh Cao Huy Hưng ở xóm 1 xã Diễn Thịnh, huyện Diễn Châu, tỉnh Nghệ An.
Thời điểm này gia đình đang ngủ trưa trong nhà thì phát hiện có lửa bốc cháy.
Tại cửa hàng kinh doanh hàng hóa tổng hợp gần nơi để hàng mã đồ nhựa cầu giao điện.
Hai vợ chồng anh Hưng đã tự dập nhưng không được do lửa cháy mạnh lan rộng sang cả nhà ở và nhà bên cạnh.
Phát hiện đám cháy, hàng trăm người dân xung quanh đã nhanh chóng đến dập lửa và báo cho cơ quan chức năng.
Ngay sau đó, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện Diễn Châu tiếp cận hiện trường.
Sau khoảng 40 phút, đám cháy được khống chế.
Đám cháy gây thiệt hại của hai gia đình hàng trăm triệu đồng.
Nguyên nhân vụ cháy đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra.